Tối ngày 25 tháng 2, thể theo nguyện vọng của các công dân đến từ thành phố Daegu của Hàn Quốc.
Ubnd tp Đà Nẵng đã phối hợp với Tổng lãnh sự quán Hàn Quốc thống nhất đưa các công dân này về nước theo đường hàng không.
Đoàn khách này được trở thẳng từ nơi cách ly đến khu vực bãi đỗ, được kiểm tra sức khỏe và cấp giấy chứng nhận trước khi xuất cảnh.
Đối với các hành khách thống nhất ở lại thì thành phố tiến hành cách ly theo quy định.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có văn bản xin lỗi và rất lấy làm tiếc vì sự việc này.
Và mong muốn sẽ được đón tiếp các du khách vào một dịp khác thuận tiện hơn.